Sau chuỗi ngày giảm, giá vàng trong nước bất ngờ đảo chiều phi mã với mức tăng cao nhất lên tới 2 triệu đồng.
Trên một lượng chiều bán. Hiện tại giá vàng miếng các thương hiệu được niêm yết cụ thể như sau.
Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh đang niêm yết ở mức 82,5 triệu đồng.
Trên một lượng mua vào và 84,5 triệu đồng trên một lượng bán ra. Như vậy, so với rạng sáng qua.
Giá vàng SJC đã được điều chỉnh tăng 1,5 triệu đồng chiều mua và 1,2 triệu đồng chiều bán.
Tại khu vực Hà Nội, Doji điều chỉnh giá tăng vàng miếng 2 triệu đồng chiều mua và 1,5 triệu đồng.
Chiều bán lên lần lượt là 82 triệu đồng trên một lượng và 84 triệu đồng trên một lượng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào và bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội.
Giá vàng Vietinbank niêm yết ở mức 82,5 triệu đồng trên một lượng mua vào và 84,52 triệu đồng.
Trên một lượng bán ra, tăng 1,5 triệu đồng chiều mua và 1,2 triệu đồng chiều bán.
Vàng thương hiệu PNG đang mua vào ở mức 82,3 triệu đồng trên một lượng và bán ra ở mức 84,3 triệu đồng.
Trên một lượng, tăng 2,5 triệu đồng chiều mua và 2 triệu đồng chiều bán.
Giá mua vàng và giá bán vàng thương hiệu Bảo Tín Minh Châu đang lần lượt là 82,35 triệu đồng.
Trên một lượng và 84,25 triệu đồng trên một lượng, tăng 1,05 triệu đồng chiều mua và 1,25 triệu đồng.
Chiều bán. Phú Quý SJC đang thu mua vàng miếng với giá 82,3 triệu đồng trên một lượng và.
Bán ra 84,3 triệu đồng trên một lượng, tăng 1,1 triệu đồng chiều mua và 1 triệu đồng chiều bán. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến giá vàng đang có những biến động lớn trong thời gian qua, mới đây Thủ tướng đã yêu cầu.
Ngân hàng Nhà nước kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm trường hợp tiêu cực, buôn lậu, thổi giá vàng.
Khắc phục ngay tình trạng chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và quốc tế ở mức cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 12 về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thúc đẩy.
Phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình kinh tế xã hội của nước ta 3 tháng đầu năm tiếp tục phục hồi tích cực, đạt nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tạo tiền đề quan trọng để phấn đấu hoàn thành thắng lợi mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của cả năm 2021.
Tuy nhiên, là một nước đang phát triển, có nền kinh tế đang chuyển đổi, độ mở lớn.
Nên nước ta đang phải đối mặt với một số khó khăn thách thức, nhất là các yếu tố bên ngoài.
Trong nước, vấn đề tỷ giá áp lực lạm phát có xu hướng tăng.
Hoạt động sản xuất kinh doanh trong một số ngành lĩnh vực còn khó khăn.
Các thị trường tài chính tiền tệ cần theo dõi kỹ lưỡng, có giải pháp phù hợp.
Để không làm ảnh hưởng đến hiệu quả cung ứng vốn cho nền kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu thúc đẩy và kiểm soát phát triển lành mạnh, an toàn, hiệu quả.
Các thị trường tài chính, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam điều hành kịp thời, linh hoạt.
Hài hòa hợp lý giữa lãi suất và tỷ giá phù hợp với tình hình thị trường.
Diễn biến kinh tế vĩ mô và mục tiêu chính sách tiền tệ.
Thực hiện nghiêm quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Chủ động thực hiện kịp thời hiệu quả giải pháp công cụ can thiệp.
Điều hành thị trường vàng trong nước để đảm bảo thị trường vàng cạnh tranh lành mạnh.
Hoạt động ổn định, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Cần quản lý kiểm soát chặt chẽ hoạt động giao dịch trên thị trường.
Khắc phục ngay hiệu quả tình trạng chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và quốc tế ở mức cao.
Kiểm tra, thanh tra, xử lý nghiêm trường hợp tiêu cực, buôn lậu, thổi giá vàng.
Đồng thời điều tiết kịp thời hiệu quả, đáp ứng các nhu cầu ngoại tệ của doanh nghiệp, người dân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương khẩn trương phân bổ chi tiết kế hoạch đầu tư.
Vốn ngân sách nhà nước năm 2024 theo đúng quy định, không để tiếp tục chậm trễ.
Bảo đảm có trọng tâm trọng điểm, không dàn trải, phù hợp với khả năng thực hiện.
Giải ngân và đúng quy định pháp luật về đầu tư công, tăng cường kỷ luật kỷ cương trong giải ngân vốn đầu tư công.
Có chế tài xử lý nghiêm theo quy định đối với các tổ chức cá nhân.
Cố tình làm chậm tiến độ giao vốn, thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Người đứng đầu Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Hành chính và nâng cao hiệu lực hiệu quả chỉ đạo điều hành.
Bộ Công Thương chủ động có biện pháp theo thẩm quyền và quy định để đảm bảo cung ứng đủ điện.
Xăng dầu phục vụ sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của người dân, doanh nghiệp.
Tuyệt đối không để thiếu điện, thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ cơ quan liên quan khẩn trương hoàn thiện.
Trình cấp có thẩm quyền ban hành vào ngày 30 tháng 4 đối với cơ chế chính sách mua bán điện trực tiếp.
Giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn, cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời.
Áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp tự sản tự tiêu.
Cơ chế chính sách phát triển điện khí, điện gió ngoài khơi ven bờ.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẩn trương hoàn thành việc định giá các ngân hàng bắt buộc.
Và phương án chuyển giao bắt buộc ngân hàng yếu kém, trình chính phủ xem xét quyết định.
Sáng ngày 22 tháng 4, thông tin từ Ngân hàng Nhà nước cho biết, thực hiện chủ trương đấu thầu bán vàng miếng tăng cung ra thị trường.
Chiều ngày 19 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước đã thông báo rộng rãi việc đấu thầu bán vàng miếng trên trang thông tin điện tử của Ngân hàng Nhà nước.
Và thông báo trực tiếp đến 15 tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện để tham gia đấu thầu vàng.
Dự kiến thời gian tổ chức đấu thầu vào 10 giờ sáng ngày thứ Hai 22 tháng.
Tuy nhiên, do không có đủ lượng số thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định.
Nên Ngân hàng Nhà nước đã hủy thông báo đấu thầu này.
Để tiếp tục thực hiện quyết liệt giải pháp đấu thầu bán vàng miếng tăng cung ra thị trường.
Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai đấu thầu vàng miếng vào 10 giờ sáng thứ Ba ngày 23 tháng 4.
Và đã thông báo rộng rãi đến các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện để đăng ký dự thầu và đặt cọc ngay trong ngày thứ hai.
Ngày 22 tháng 4, giá vàng trong nước ổn định và duy trì quanh 84 triệu đồng một lượng.
Hiện tại giá vàng miếng các thương hiệu được niêm yết cụ thể như sau.
Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh đang niêm yết ở mức 81,8 triệu đồng một lượng mua vào và 83,8 triệu đồng một lượng bán ra.
Tại khu vực Hà Nội, vàng miếng Doji đang được mua với giá 81,65 triệu đồng một lượng và bán ra là 83,85 triệu đồng một lượng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu này đang mua vào và bán ra ở mức tương tự như ở khu vực Hà Nội.
Giá vàng Vietinbank neo ở mức 81,8 triệu đồng một lượng mua vào và 83,82 triệu đồng một lượng bán.
Ra. Vàng thương hiệu PNG đang mua ở mức 81,8 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra ở mức 83,8 triệu đồng một lượng.
Giá mua và giá vàng bán thương hiệu Bảo Tín Minh Châu đang lần lượt là 81,65 triệu đồng một lượng và 83,7 triệu đồng một lượng.
Phú Quý SJC đang thu mua vàng miếng với giá 81,8 triệu đồng một lượng và bán ra là 83,8 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới có xu hướng giảm, với vàng giao ngay giảm 2,4 đô la so với mức chốt phiên tuần trước xuống 2.388,8 đô la một ounce.
Thị trường vàng thế giới trong tuần trước biến động theo một mô hình quen thuộc.
Giá vàng liên tiếp chạm mức cao mới nhờ được thúc đẩy bởi nhu cầu trú ẩn do lo ngại căng thẳng leo thang, nhưng sau đó đã thoái lui và bước vào giai đoạn củng cố.
Cuộc khảo sát vàng hàng tuần mới nhất của Kitco News cho thấy cả chuyên gia phố Wall và các nhà đầu tư bán lẻ vẫn tiếp tục tin tưởng sức mạnh của kim loại quý này.
Với 71% chuyên gia phố Wall và 64% các chuyên gia bán lẻ tham gia khảo sát dự báo vàng sẽ tăng giá trong tuần này.
Theo chiến lược gia thị trường Colin Siedzinski của SIA Wealth Management, rủi ro vẫn còn rất lớn và có thể kích hoạt các đợt tăng giá trên thị trường.
Cùng quan điểm, nhà môi giới hàng hóa cao cấp Daniel Balilonis của RJO Futures cũng cho rằng xung đột địa chính trị sẽ tiếp tục đẩy giá vàng lên cao ngay cả khi không có sự leo thang ngay lập tức.
Chuyên gia phân tích thị trường Everett Millman của Garnet Coins nói rằng diễn biến tại Trung Đông vẫn là yếu tố chính.
Tác động đến hướng đi của vàng trong tuần này khi không có nhiều dữ liệu kinh tế được công bố.
Chuyên gia Millman cho rằng trước khi diễn ra cuộc họp chính sách tiền tệ tháng 6 của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed, thị trường sẽ gác lại một bên những gì liên quan đến kỳ vọng lãi suất cho đến khi tình hình tại Trung Đông thực sự lắng dịu.
Chuyên gia Mark Leibovich của Via Mentor Research Letter cho biết ông vẫn lạc quan về vàng trong ngắn hạn và trung hạn.
Ông dự báo giá kim loại quý này sẽ ở mức 2.700 đến 2.800 đô la một ounce.
Theo chuyên gia phân tích cấp cao Jim Wyckoff của Kitco, vàng vẫn có khả năng tăng giá cao hơn nữa trong tuần này khi nhìn vào mức tăng ổn định của kim loại quý này thời gian qua và biểu đồ vẫn đang tăng.
Là một trong số ít các chuyên gia dự báo giá vàng giảm trong tuần này.
Chuyên gia phân tích thị trường cấp cao Darin Newsom của Barchart.com giải thích rằng vàng đang bị quá mua và cần một đợt bán tháo để giải phóng một số áp lực.
Tuy nhiên, chuyên gia Newsom cho rằng.
Xu hướng của vàng vẫn là tăng.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị dự kiến sẽ tiếp tục gia tăng từ nay cho đến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Vào tháng 11 tới, vàng có thể sẽ tiếp tục thu hút thêm những người mua với vai trò là tài sản trú ẩn an toàn.
Với giá vàng trong nước ổn định và giá vàng thế giới niêm yết tại Kisco ở mức 2.388,8 đô la một ounce, tương đương gần 73,4 triệu đồng một lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank chưa thuế phí.
Chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới được rút ngắn xuống còn 10,4 triệu đồng một lượng.
Thời lượng chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.